Kính chào quý vị và các bạn.
Hội tụ gió trên cao vẫn là tác nhân gây mưa vừa mưa to cho các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Do mưa nhiều nên người dân cũng cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Sau đó từ ngày 27 trở đi, mưa sẽ giảm dần cả về diện và lượng.
Còn về nhiệt độ, nên nhiệt độ trên khu vực trong 3 ngày tới khá dễ chịu, chỉ dao động từ 23 đến 34 độ.
Tương tự trong hôm nay và ngày mai, tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Và cũng từ ngày 27 thì mưa rông trên khu vực cũng sẽ giảm cả về diện và lượng.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây có tăng nhưng không quá cao, ngày đêm giao động từ 22 đến 34 độ.
Đối với các tỉnh ở phía Bắc miền Trung như Thanh Hóa, Nghệ An.
Trong ngày hôm nay vẫn tiếp tục có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Từ ngày mai mưa giảm xuống diện giải rác nhưng khả năng vẫn xuất hiện cục bộ mưa vừa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực này phổ biến từ 29 đến 31 độ.
Sang đến ngày 27 và ngày 28 tháng 6, mưa tiếp tục giảm và ban ngày có nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ tăng dần từ 1 đến 2 độ mỗi ngày.
Khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế, nắng nóng đã giảm đáng kể.
Với nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới chỉ trong khoảng là từ 32 đến 35 độ. Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết cũng đã có sự biến đổi, mức độ nắng nóng đã giảm đáng kể.
Với nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực phổ biến từ 32 đến 35 độ.
Chỉ cục bộ có nơi trên 35 độ.
Về chiều tối, tại đây có thể xuất hiện mưa rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.
Tại vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới.
Tiếp tục chịu sự chi phối của hoạt động đới gió Tây Nam.

Nên về chiều tối vẫn có mưa rông rải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày, khu vực có nắng gián đoạn.
Cùng nền nhiệt độ giao động từ 20 đến 32 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới tại đây cũng có mưa rông vào lúc chiều tối.
Do tác động của gió mùa Tây Nam.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Ban ngày khu vực cũng có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt độ khá dễ chịu.
Ngày đêm chỉ giao động từ 24 đến 34 độ.
Chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 34 độ.